Tại Hà Nội, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh phối hợp với Bộ Giáo dục và Đào tạo tổ chức vòng chung kết bảng cá nhân Hội thi Olympic toàn quốc các môn khoa học Mác Lênin và tư tưởng Hồ Chí Minh ánh sáng soi đường năm 2017 lần thứ hai năm 2017.
Bảng thi cá nhân trực tuyến diễn ra từ ngày 5 tháng 3 đến ngày 16 tháng 4 năm 2017 để chọn ra 8 gương mặt xuất sắc nhất trên cả nước tranh tài trực tiếp giải thưởng Ánh sáng soi đường năm 2017 tại Hà Nội.
Vòng chung kết gồm 4 vòng thi theo dòng lịch sử, kết nối tri thức, đi tìm chân lý và ánh sáng soi đường.
Hội thi là hoạt động cụ thể thiết thực của tuổi trẻ thực hiện chỉ thị 05 của Bộ Chính trị khóa 12 về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Hội thi được tổ chức từ ngày 5 tháng 3 năm 2017 đến hết ngày 21 tháng 5 năm 2017 và được chia làm hai bảng, bảng cá nhân và bảng đội tuyển, với sự kết hợp giữa hình thức thi trực tuyến trên Internet và sân khấu hóa.
Hội thi lần này hy vọng sẽ tạo ra sân chơi bổ ích cho đoàn viên, sinh viên trong việc tìm hiểu, học tập và vận dụng chủ nghĩa Mark Lenin, tư tưởng Hồ Chí Minh vào công tác học tập và đời sống.